Phòng Cảnh sát môi trường Công an tp Hồ Chí Minh vừa kiểm tra phát hiện hộ kinh doanh Thành Phát.
Địa chỉ tại phường 8 quận 11 có hành vi vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện khu vực sản xuất tương ở lầu 2.
Có hai can nhựa, bên trong có chứa hóa chất acetic acid glacial dùng trong công nghiệp.
Trong đó có một can đang được sử dụng dở.
Ông Dư Thuận Phát, quản lý sản xuất hộ kinh doanh Thành Phát.
Đã thừa nhận việc cơ sở sử dụng hóa chất công nghiệp để sản xuất tương ớt và tương đen.
Hiện tại đang có hơn 1.000 can đựng tương ớt và tương đen thành phẩm các loại.
Kg tương đang chứa trong bồn khuấy chưa thành phẩm.
Kg ớt trái đã bị thối rục, nhiễm nấm và 40 kg tương thành phẩm bị hỏng.
Có nhiều bụi, mạng nhện và mùi hôi thối tại khu vực chứa nguyên liệu.
Và khu vực sản xuất các loại tương thành phẩm. Biết rồi.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý cơ sở Thành Phát.
Theo quy định của pháp luật.